Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin mới nhất về dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh tính đến ngày hôm nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết, thành phố đã cơ bản kiểm soát chuỗi lây nhiễm liên quan đến nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, từ ngày 5 tháng 2, thông qua giám sát chủ động nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã phát hiện ca chỉ điểm là bệnh nhân 1979, nhân viên giám sát chất xếp hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ mặt đất sân bay Việt Nam.
Từ trường hợp chỉ điểm này, từ ngày 7 đến ngày 11 tháng 2, thành phố tiếp tục phát hiện thêm 34 trường hợp nhiễm liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại sân bay.
Thông qua hoạt động chủ động xét nghiệm, giám sát tại sân bay và truy vết các trường hợp tiếp xúc.
Với bệnh nhân. Như vậy, chuỗi lây nhiễm này sau ngày 11 tháng 2 vẫn đang dừng ở con số 35 trường hợp nhiễm.
Thành phố cũng đã thực hiện xét nghiệm giám sát lần 3 cho toàn bộ nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ mặt đất sân bay Việt Nam.
Đã lấy mẫu 1.555 trường hợp, trong đó có 1.030 trường hợp âm tính và 525 đang chờ kết quả.
Để chủ động các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Đã đề nghị các đơn vị tập trung mở rộng diện xét nghiệm đối với toàn bộ người dân về từ tỉnh Hải Dương kể từ 0 giờ ngày 2 tháng 2 trở lại đây.
Trong đó thì ưu tiên lấy mẫu xét nghiệm những người ở huyện Cẩm Giang trước, sau đó đến những người về từ các địa bàn khác của tỉnh Hải Dương.
Tiếp đến là xét nghiệm cho tất cả những người về từ 11 tỉnh thành phố có ca mắc COVID-19.
Ngoài ra, lãnh đạo thành phố đề nghị các đơn vị chức năng mở rộng xét nghiệm ngẫu nhiên tại các nhà máy, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tại những nơi có nguy cơ cao, nơi có chuyên gia nước ngoài làm việc và các cán bộ y tế.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tổng số người về từ Chí Linh, Hải Dương từ ngày 1 tháng 1 và người về từ khu vực ổ dịch tại Quảng Ninh từ ngày 5 tháng 1.
Ra soát đến 8 giờ sáng nay là 18.151 người, tất cả đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả có 4 trường hợp dương tính là bệnh nhân 1694, 1814, 1815, 1819, còn lại đều âm tính.
Trong khi đó, tổng số người về từ huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương từ ngày 15 tháng 1 ra soát đến 8 giờ sáng ngày 18 tháng 2 là 1.687 người.
Đã lấy mẫu xét nghiệm cho 1.592 người, kết quả có 591 trường hợp âm tính, còn lại chưa có kết quả.
Hiện các đơn vị đang tiếp tục khẩn trương ra soát và xét nghiệm theo đúng quy định.
Vào trưa ngày 16 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương đã ghi nhận một chùm gồm 4 ca bệnh trong cùng một gia đình.
Phát hiện thông qua giám sát sốt ho cộng đồng. Qua truy vết thì đến ngày 17 tháng 2, Công an thành phố Hải Dương đã xác định được nguồn lây của chùm ca bệnh này.
Theo đó, nguồn lây tại gia đình 4 người của bệnh nhân 2278 sinh năm 1967, trú tại số 15 Trần Sùng Dĩnh, phường Hải Tân.
Là từ một nhân viên tẩm quất là bệnh nhân 1734 đã được công bố.
Trong khi đó, bệnh nhân 1734 lại lây nhiễm từ em chồng là công nhân công ty Pojun.

Đã khiến cho ba trường hợp trở thành F1 gồm chồng, con và người giúp việc tại thôn Tiên Động, xã Hồng Phong, huyện Thanh Miện.
Ít ngày sau, ba trường hợp F1 chuyển hóa thành F.
Theo điều tra dịch tễ ban đầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hải Dương.
Bệnh nhân 2278 có yếu tố dịch tễ rất phức tạp và bị mất dấu nguồn lây nhiễm.
Trong quá trình truy vết, công an thành phố Hải Dương cho biết.
Từ hồ sơ truy vết, điều tra kỹ của đội an ninh, bệnh nhân 2278 là nguồn lây cho ba người còn lại trong gia đình.
Và bệnh nhân 2278 có yếu tố dịch tễ lây nhiễm từ ổ dịch Chí Linh.
Như vậy, việc xác định nguồn lây SARS-CoV-2 cho chùm 4 ca mắc COVID-19 trong một gia đình ở thành phố Hải Dương tưởng chừng mất dấu đã được làm rõ.
Sau khi tìm ra nguồn lây của chùm 4 ca bệnh này, lãnh đạo thành phố Hải Dương đã điện báo ngay với lãnh đạo của tỉnh Hải Dương xin ngừng phương án phong tỏa thành phố Hải Dương.
Lực lượng chức năng, trong đó có công an thành phố Hải Dương, đã tích cực triển khai nhiều phương án nhằm đảm bảo kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch trên đường Trường Chinh, thành phố Hải Dương.
Lực lượng chức năng được tăng cường, nhất là vào khung giờ cao điểm để kiểm tra giấy tờ, đo thân nhiệt, hướng dẫn người đi xe máy theo vạch vôi kẻ sẵn để đảm bảo giãn cách. Giờ cao điểm thì lực lượng.
Viên của thành phố cũng đã tăng cường buổi sáng và buổi chiều để tránh gây cái ùn tắc tập trung đông người. Thì lực lượng công an thành phố cũng đã tăng cường lực lượng cũng như là có những cái biện pháp sử dụng rào chắn, rồi thì là cái giãn cách cái khoảng cách theo đúng cái quy định của ban phòng chống dịch. Phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương là địa phương giáp ranh với huyện Cẩm Giang.
Bên cạnh khu công nghiệp Đại An còn có khoảng 20 doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn.
Để đảm bảo cách ly được chặt chẽ, phường đã lập 11 chốt chặn các lối ra vào huyện Cẩm Giàng và 2 chốt kiểm soát. Các doanh nghiệp thì vẫn phải đi làm vì họ có các cái đơn hàng phải triển khai làm ngay. Trong cái quá trình đi làm ấy thì các cái công nhân từ các cái huyện chúng tôi cũng kiểm soát theo cái chỉ đạo thì là sẽ có thẻ và có các cái giấy tờ tùy thân cũng như là giấy khám sức khỏe, khai báo y tế thì là chúng tôi cũng cho vào để làm. Tại Sở Tài nguyên Môi trường Hải Dương, bình thường ngày làm việc có khoảng 60 cán bộ nhân viên đến trụ sở, nhưng trong ngày mùng 6 Tết năm nay,